Làm rõ và ra lệnh bắt giữ hai đối tượng. Tại cơ quan công an, Ngọc khai nhận qua kênh YouTube Ngọc Rambo, Ngọc được một đối tượng nhờ vả đòi lại số tài sản bị lấy cắp nên vào ngày 16 tháng 12, Ngọc đã rủ Hùng cùng đến bắt giữ nạn nhân. 2 ngày sau đó ghi hình đăng lên trang YouTube cá nhân nhằm thu hút người xem và câu like. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật. Gần 400 cây thuốc lá điếu nhập lậu với nhiều nhãn hiệu khác nhau vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội phát hiện thu giữ. Chủ số hàng này là Nguyễn Mạnh Hải, trú tại xã Tiên Dương, huyện Đông Anh, khai nhận thông qua người quen móc nối với đại lý bán thuốc lá nhập lậu, đặt mua về để bán kiếm lời. Hiện công an huyện Đông Anh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và niêm phong toàn bộ số thuốc lá trên để điều tra và xử lý theo quy định của pháp luật. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.